Dự báo xuất khẩu điều nhân của Việt Nam trong những tháng tới sẽ vẫn tiếp tục tăng do nhu cầu phục vụ các dịp lễ Tết cuối năm của các nước nhập khẩu lớn như Mỹ, Ấn Độ, EU và Trung Quốc.
Với sự mạnh mẽ của dòng tiền trên thị trường chứng khoán Việt Nam, giới chuyên gia dự báo chỉ số VN Index có thể hướng đến ngưỡng 1.103 điểm trong tháng 12.
Động thái mua ròng của khối nhà đầu tư nước ngoài trong những tuần gần đây có thể được xem là động lực dành cho thị trường.
Index có triển vọng mở rộng đà tăng để hướng đến vùng kháng cự 1064 đến 1080 điểm trong tuần này.
Ở góc nhìn dài hạn hơn, chỉ số VN Index có thể đạt mức 1.103 điểm trong tháng 12, trong đó 7 nhóm ngành mà nhà đầu tư có thể đặt sự quan tâm gồm sản xuất thực phẩm, ngân hàng, chứng khoán, công nghiệp nặng, nước và khí đốt, hóa chất và vận tải.
Theo ghi nhận, giá cà phê hôm nay tiếp tục đà giảm nhẹ so với phiên giao dịch cuối tuần trước, giao động ở mức 31.600 đến 32.100 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk, cà phê đang giao dịch phổ biến 32.100 đồng một kg.
Tại Đắc Hà của tỉnh Kon Tum, cà phê Robusta cũng có giá 31.900 đồng một kg.
Tại các huyện Di Linh, Lâm Hà của tỉnh Lâm Đồng, giá cà phê ở mức 31.600 đồng một kg.
Trong khi đó, giá Robusta tại Bảo Lộc đang cao hơn mặt bằng chung khoảng 100 đồng một kg, lên 31.700 đồng một kg.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.